Trong chuyến công tác tại Đồng Nai, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm hỏi tình hình sức khỏe của Đại úy Nguyễn Thế Đức, Phó trưởng Công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cùng lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ân cần thăm hỏi sức khỏe của Đại úy Nguyễn Thế Đức.
Đồng chí Thứ trưởng biểu dương tinh thần quả cảm vì nhân dân phục vụ của Đại úy Nguyễn Thế Đức, đồng thời đề nghị cơ quan điều tra khẩn trương củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm đối tượng chống người thi hành công vụ.
Trước đó nhận tin báo về việc đối tượng Cho Thanh Tùng sinh năm 1995, chú thành phố Biên Hòa, mang theo hung khí đi tìm người để đánh nhau, đồng chí Đức cùng tổ công tác đã đến trực tiếp để ngăn chặn.
Khi đến đường Ngô Quyền, thành phố Biên Hòa, phát hiện đối tượng đang cầm dao điều khiển xe máy đi trên đường nên đã ép xe của Tùng vào lề đường.
Trong quá trình tổ công tác khống chế, đối tượng đã dùng dao đâm trúng ngực đồng chí Đức.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ Tùng và đưa đồng chí Đức đến bệnh viện cấp cứu với vết thương ngực thủng tim.
Hiện đại úy Đức đã qua cơn nguy kịch và đang được tiếp tục theo dõi điều trị.